Thưa quý vị, hôm nay mùng 4 Tết Nguyên đán, Công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức tiếp nhận hồ sơ, thủ tục cấp thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử cho người dân trên địa bàn huyện.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi làm ăn, học tập ở xa quê, về quê ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 có nhu cầu cấp căn cước công dân.
Công an huyện Mỹ Tú đã tổ chức thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân tại trụ sở công an huyện.
Ngay trong buổi sáng ngày mùng 4 Tết, đã có hàng trăm lượt người dân đến xin cấp căn cước công dân.
Để đảm bảo sức khỏe cho người dân trong lúc chờ đợi, công an huyện Mỹ Tú cũng đã chủ động dựng mái che cho người dân tránh nắng.
Nhằm để công tác cấp căn cước công dân được thuận lợi hơn trong những ngày tới, công an huyện cũng lưu ý người dân khi đi cần mang theo hộ khẩu.
Giấy chứng minh nhân dân để việc kiểm tra thông tin dữ liệu dân cư và thực hiện các thủ tục cấp căn cước công dân được thực hiện nhanh chóng.
Tránh được việc người dân phải đi lại nhiều lần để bổ sung các giấy tờ có liên quan.
Đây là một trong những việc làm thiết thực của lực lượng công an Sóc Trăng nói chung và công an huyện Mỹ Tú nói riêng trong những ngày đầu năm mới Nhâm Dần.
Việc làm trên của Công an huyện Mỹ Tú đã thể hiện rõ tinh thần vì nhân dân phục vụ, góp phần đẩy mạnh thực hiện công tác cải cách thủ tục hành chính.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.